Trận mưa lũ kéo dài từ ngày 28 tháng 11 đến nay đã làm cho nhiều địa phương ở Quảng Nam bị thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh, đợt mưa lũ này đã khiến gần 2.200 hecta hoa màu bị ngập úng hư hại.
Hàng chục hecta đất nông nghiệp bị xói lở, bồi lấp làm cho bà con nông dân nhiều nơi bị trắng tay.
Mưa lũ đã làm cho 1.000 hectare rau màu tại vùng rốn lũ huyện Đại Lộc bị ngập úng.
Đặc biệt, cánh đồng rau bầu tròn thuộc xã Đại An vừa được bà con trồng chưa đến kỳ thu hoạch đã bị nước từ hồ chứa nước thủy điện trên thượng nguồn đổ về gây ngập úng. Lo tranh thủ làm sớm.
Tết mà coi như trừ lồm ra là coi như hư hở quá nhiều, trừ đó bà con cũng khổ, đầu tư giống lùng lợ rồi có đốn phải lòng là trâu cà rồi tốn tiền nhiều lắm. Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Đại Lộc, mưa lũ trong đợt vừa qua đã gây hư hại hoa màu trên địa bàn huyện với tổng thiệt hại hơn 12 tỷ 400 triệu đồng.
Sở dĩ cây rau màu bị thiệt hại nặng vì theo kinh nghiệm của bà con, sau ngày 23 tháng 10 âm lịch hàng năm không còn lũ lớn nên bà con nông dân ở các huyện vùng chuyên canh rau màu thường xuyên xuống giống để chuẩn bị cung ứng cho thị trường trong dịp Tết cổ truyền.
Nhân dân là hãy khắc phục những cái gì.
Còn có thể khắc phục được thì khắc phục. Những cái gì mà trồng tỉa mà đã hư hỏng thì cố gắng gieo trồng trở lại bằng các loại rau, hoa quả ngắn ngày để có phần thu nhập phần nào đối với nhân dân từ nay đến Tết.
Với điều kiện có thể được, đề nghị các cấp các ngành quan tâm hỗ trợ một phần nào cho người sản xuất để người dân an tâm hơn.
nhân dân hãy khắc phục những cái gì mà trồng tỉa mà đã hư hỏng thì cố gắng gieo trồng trá lại bằng các loại rau hoa quả ngán ngày đến tới
những cái gì mà trồng tỉa mà đã hư hỏng thì cố gắng gieo trồng trá lại bằng các loại rau hoa quả ngán ngày đến tới